Bệnh viện Bạch Mai đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập Trung tâm Điện Quang.
Tiền thân là khoa chuẩn đoán hình ảnh thành lập năm 1958.
Sau 60 năm phát triển, từ những thiết bị hết sức thô sơ phục vụ chiến tranh.
Hiện Trung tâm Điện quang Bệnh viện Bạch Mai đã sở hữu những máy móc thiết bị hiện đại nhất Đông Nam Á.
Như máy chụp cắt lớp 256 dãy, chụp mạch số hóa xóa nền, chụp cộng hưởng từ 1.5T.
Đây cũng là trung tâm điện quang đông nhất cả nước với 90 cán bộ.
Trong đó có 40 bác sĩ chuyên khoa chẩn đoán hình ảnh với một giáo sư và hai phó giáo sư, năm tiến sĩ và các bác sĩ nội trú.
Tiếp nối truyền thống, Trung tâm Điện quang Bệnh viện Bạch Mai đang là nơi đào tạo đội ngũ bác sĩ chuyên ngành chẩn đoán hình ảnh trên cả nước.